Thưa quý vị, sau khi lừa đảo thành công nhiều phụ huynh tại thành phố Hồ Chí Minh, chiêu trò con đang cấp cứu yêu cầu chuyển tiền gấp đã xuất hiện tại Hà Nội. Hàng loạt trường học đã có thông báo khẩn gửi tới phụ huynh.
Trong thông báo gửi tới phụ huynh, ban giám hiệu các trường đã cảnh báo về hiện tượng kẻ xấu mạo danh giáo viên gọi điện thông báo con bị tai nạn giao thông và yêu cầu phụ huynh chuyển tiền.
Phụ huynh cần cảnh giác và gọi điện cho thầy cô chủ nhiệm để kiểm chứng, đồng thời khẳng định khi có sự việc bất thường xảy ra đối với học sinh, giáo viên chủ nhiệm sẽ liên lạc trực tiếp đến phụ huynh.
Hiện một số trường đã cảnh báo sự việc và báo cáo lên công an phường sở tại.
Trước mắt, nhà trường và giáo viên sẽ nêu cao trách nhiệm bảo mật thông tin cá nhân của học sinh, phụ huynh, tránh để kẻ xấu lợi dụng lừa đảo, thiết lập đường dây nóng khi cần thông báo các vụ việc khẩn đến phụ huynh học sinh và tiếp nhận thông tin khi có tình trạng khẩn cấp.